tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn

phần cuối của bản tin là thông tin về dự báo thời tiết cho các vùng trên cả nước
mười một tám độ vĩ bắc một trăm hai mươi bảy bảy độ kinh đông cách bờ biển miền trung của philippines khoảng hai trăm sáu mươi km về phía đông
sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp tám giật cấp mười

Về phía đông. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10. Dự báo trong 24 giờ tới, bão Kai Thắc sẽ di chuyển chậm theo hướng Tây Tây Bắc và mỗi giờ đi được khoảng 5 km trên vùng biển phía đông miền Trung Philippines.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão Kai Tak di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng từ 5 đến 10 km trên khu vực miền Trung của Philippines.
Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây và mỗi giờ đi được khoảng từ 10 đến 15 km.
Bão Kai Tắc có diễn biến phức tạp, vì vậy quý vị và các bạn cần chú ý theo dõi trong các bản tin tiếp theo.
Quay trở lại với thời tiết trên đất liền, các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, khối không khí lạnh phương Bắc sẽ được bổ sung thêm về cường độ.
Nên toàn vùng vẫn duy trì trạng thái trời rét, phổ biến ít mây, có mưa nhỏ vài nơi, trưa chiều hửng nắng nhẹ.
Nhiệt độ trong ngày 16 đạt trong khoảng là từ 13 đến 22 độ.
Đến 2 ngày tiếp theo thì nền nhiệt trong ngày có thể giảm thêm.
Các tỉnh phía đông của dãy Hoàng Liên Sơn, ngày 16 nhiều mây, có mưa vài nơi, gió đông bắc cấp 3, vùng ven biển cấp 4, trời rét.
Đêm và sáng sớm có sương mù rải rác, nhiệt độ là từ 12 đến 19 độ.
Đến 2 ngày tiếp theo thì khu vực này sẽ nằm sâu trong khối không khí rét và khô nên trời giảm mây, đêm không mưa, ngày có nắng.
Nên nhiệt độ sẽ giảm khoảng từ 1 đến 2 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, từ sáng ngày mai.
Mưa rông tại khu vực này sẽ gia tăng nhanh do chịu tác động của đới gió đông bắc mạnh dồn xuống phía nam.
Tác động đến điều kiện địa hình với nền nhiệt độ là 15 hai mươi bốn độ.
Đến ngày 17 và ngày 18 thì mưa sẽ giảm hơn cả về diện và lượng, trời tiếp tục rét.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, trong 3 ngày tới, mây thay đổi đến nhiều mây.
Phía Bắc có mưa, có nơi mưa vừa và rông trong ngày 16, ngày 17, sau sẽ có mưa rải rác.
Phía Nam có mưa vài nơi, gió đông bắc cấp 3.
Từ ngày 17 thì phía Bắc trời lạnh.
Nên nhiệt độ là từ 20 đến 30 độ.
Khu vực Tây Nguyên tiếp tục trạng thái thời tiết ổn định của mùa khô.
Ban ngày nắng xuất hiện từ sớm, trời khô ráo, từ chiều tối thì nền nhiệt sẽ hạ dần.
Ban đêm toàn vùng có mây thay đổi, mưa xảy ra vài nơi, trời se se lạnh do ảnh hưởng của điều kiện địa hình.
Nhiệt độ phổ biến ở mức là 16 đến 30 độ.
Các tỉnh Nam Bộ, thời tiết chủ đạo là trạng thái ít mưa, có chăng cũng chỉ là mưa cục bộ và kết thúc nhanh.
Nên không gây ảnh hưởng đến các hoạt động dân sinh.
Vào thời điểm trưa chiều trời vẫn còn nắng gián đoạn.
Nhiệt độ từ 18 đến 33 độ, đêm và sáng trời se se lạnh.